Nhân kỷ niệm Ngày Quốc tế Phụ nữ mùng 8 tháng 3, chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp đoàn nữ doanh nhân tiêu biểu của Hội đồng Doanh nhân nữ Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng chúc mừng những thành công của cộng đồng nữ doanh nhân nói riêng, thành tựu trong bình đẳng giới ở nước ta nói chung.
Thủ tướng nêu rõ, trong lịch sử Việt Nam luôn có những tấm gương phụ nữ anh hùng, đóng góp xứng đáng vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Ngày nay có rất nhiều tấm gương về phụ nữ thành công trong các lĩnh vực, nhiều phụ nữ giữ vị trí quan trọng trong bộ máy nhà nước.
Sinh thời, Bác Hồ đã tặng phụ nữ Việt Nam 8 chữ vàng: anh hùng, bất khuất, trung hậu, đảm đang.
Nhân dân ta anh hùng là nhờ có các bà mẹ anh hùng. Phụ nữ Việt Nam có những phẩm chất cao quý, vai trò lớn lao trong gia đình, xã hội, giỏi giang trong công việc.
Thủ tướng mong các nữ doanh nhân nỗ lực hơn nữa, có niềm tin trong phát triển sản xuất, kinh doanh, học tập, nghiên cứu khoa học, vươn lên phát triển mạnh mẽ trong cuộc sống.
Thủ tướng đề nghị cộng đồng nữ doanh nhân vươn lên mãnh liệt hơn nữa, có ý thức tham gia xây dựng, hoàn thiện thể chế pháp luật, cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Học hỏi, đổi mới sáng tạo, cập nhật kiến thức, nâng cao năng lực quản trị doanh nghiệp, nâng cao năng lực cạnh tranh, ứng dụng khoa học công nghệ hiện đại, hội nhập tốt hơn.
Thủ tướng cũng mong Hội đồng Doanh nhân nữ Việt Nam cải tiến, nâng cao hiệu quả trong hoạt động, hỗ trợ đắc lực các doanh nhân nữ.
Thủ tướng khẳng định chính phủ luôn đồng hành với cộng đồng doanh nhân với tinh thần kiến tạo và phát triển, bảo đảm môi trường hòa bình, ổn định, bảo đảm ổn định kinh tế vĩ mô, có các chính sách tốt hơn để.
Được lợi thế, mọi người đều có cơ hội tham gia sản xuất, kinh doanh, đóng góp cho xã hội. Thủ tướng đề nghị các cấp, các ngành, cơ quan đoàn thể quan tâm hơn nữa, tạo điều kiện cho cộng đồng doanh nhân nữ hoạt động hiệu quả trong thời gian tới.